Việc xây nhà cho người nghèo ở Mường Nhé thể hiện ý Đảng, lòng dân.
Vào những tháng cuối năm 2019, có đến hàng trăm cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Điện Biên, Công an huyện Mường Nhé và cán bộ công chức huyện Mường Nhé khảo sát, thống kê hộ nghèo cần hỗ trợ về nhà ở trên tinh thần phải đúng đối tượng.
Không kể đường liên xã liên bản hay đường mòn xuyên rừng, thành viên các đội công tác tỏa đều về từng bản đến từng nhà, làm công tác thực địa và thống kê.
Sau đó là việc xây dựng nhà mới cũng được lực lượng công an cùng các đoàn thể gấp rút thực hiện theo kế hoạch.